Nằm trong chuỗi các hoạt động kỷ niệm 100 năm Cách mạng tháng 10 Nga, trong hai ngày 23, 24 tháng 11 tại Hà Nội đã diễn ra hội thảo khoa học quốc tế.
Từ cách mạng tháng mười Nga đến cách mạng Việt Nam, ý nghĩa lịch sử và tầm vóc thời đại.
Năm 1917, Cách mạng tháng 10 thành công đã thức tỉnh các dân tộc bị áp bức, mở đường giải phóng cho nhân dân các nước thuộc địa và phụ thuộc, trong đó có Việt Nam.
Các tham luận tại hội thảo đều khẳng định lãnh tụ Nguyễn Ái Quốc Hồ Chí Minh đã tiếp nhận ảnh hưởng của cách mạng tháng 10 và hấp thụ chủ nghĩa Mác Lênin, vượt qua những hạn chế của phong trào yêu nước trước đây.
Tìm ra con đường cứu nước, chấm dứt sự khủng hoảng về đường lối, mở ra những thắng lợi to lớn của cách mạng Việt Nam.
Và từ đấy Nguyễn Ái Quốc đã tìm thấy con đường đấu tranh đúng đắn và đi đến thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam vào mùa xuân năm 19.
Và cương lĩnh của Đảng Cộng sản Việt Nam mà do Nguyễn Ái Quốc khởi thảo ấy đã thể hiện cái tinh thần cơ bản của cuộc cách mạng tháng 10.
Và trong đó đã ghi rõ là hoàn thành sự nghiệp giải phóng dân tộc để đi tới xã hội cộng sản.
Từ ánh sáng của chủ nghĩa Mác Lênin và những bài học kinh nghiệm của Cách mạng tháng 10, Đảng Cộng sản Việt Nam và Chủ tịch Hồ Chí Minh đã vận dụng sáng tạo vào thực tiễn cách mạng Việt Nam.
Lãnh đạo nhân dân giành được những thắng lợi to lớn. Và tiếp đó là hai cái cuộc kháng chiến với cái sự giúp đỡ của Liên Xô lúc bấy giờ và bây giờ là nước Nga đó.
Chúng ta có thể nói rằng là đã đánh thắng chủ nghĩa đế quốc Pháp, giành cái thắng lợi chưa được toàn vẹn, nhưng cũng là đặt cái nền tảng cho một cái đất nước giải phóng để chúng ta làm tiếp cái cuộc cách mạng tiếp tục, đó là đánh đuổi cái kẻ thù cuối cùng và giành lại giang sơn trên một mối. Cách mạng tháng 10 Nga mãi mãi là một trong những cội nguồn của động lực, sức mạnh và nguồn cảm hứng, là ánh sáng mặt trời chói lọi soi sáng con đường mà cách mạng và Đảng Cộng sản Việt Nam, Chủ tịch Hồ Chí Minh và toàn thể dân tộc Việt Nam đã lựa chọn.
Những giá trị của Cách mạng Tháng 10 và chủ nghĩa Mác Lênin đã và đang được khẳng định.
Trong sự phát triển đi lên của các nước xã hội chủ nghĩa, trong đó thành tựu của sự nghiệp đổi mới của Việt Nam là một minh chứng sống động.